Trước những diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi tại một số địa phương trên cả nước.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam vừa ra quyết định về việc công bố dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn huyện.
Theo đó, ổ dịch được phát hiện từ đàn lợn của gia đình ông Chu Văn Vĩ ở thôn Tranh Trung Đồng, xã Văn Xá, huyện Kim Bảng.
Sau khi nhận được tin báo, Chi cục Thú y tỉnh Hà Nam cùng các đơn vị chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm của 5 con lợn ốm từ gia đình ông Vĩ và gửi đi xét nghiệm.
Đến ngày 28 tháng 2, kết quả xét nghiệm dương tính với dịch tả lợn châu Phi đối với cả 5 con lợn của gia đình ông Vĩ.
Ngay sau đó, huyện Kim Bảng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy toàn bộ 15 con lợn của gia đình ông Chu Văn Vĩ theo đúng quy trình.
Cùng với đó, huyện Kim Bảng cũng yêu cầu cấp ủy chính quyền cơ sở, các cơ quan chức năng và người chăn nuôi.
Thực hiện các biện pháp khoanh vùng dập dịch, ngăn chặn lây lan mầm bệnh ra ngoài khu vực.
Tăng cường tuyên truyền về công tác phòng chống dịch bệnh, nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành cho người chăn nuôi lợn.